Để không một ai bị bỏ lại phía sau. Sau khi được Ủy ban Thường vụ Quốc hội thảo luận và thông qua, Chính phủ đã chính thức ban hành nghị quyết số 42 NDCP về các biện pháp hỗ trợ người dân khó khăn do đại dịch COVID-19.
20 triệu người thuộc 7 nhóm đối tượng bị ảnh hưởng do dịch sẽ được hỗ trợ với tổng giá trị khoảng 62.000 tỷ đồng.
Hiện Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cùng các cơ quan liên quan, chính quyền các cấp đang gấp rút triển khai việc hỗ trợ người dân.
Trước mắt trong tháng 4 sẽ hỗ trợ cho các đối tượng là người có công, hộ nghèo, cận nghèo và người bảo trợ xã hội hưởng trợ cấp hàng tháng.
Có thể nói rằng là đây là một cái gói hỗ trợ lớn nhất đối với cả cái an sinh xã hội và đối với cả cái số lượng đối tượng mà được hỗ trợ là nhiều, rất là nhiều, là lên tới 20 triệu người.
Thì có thể nói là cái hỗ trợ này nó thể hiện thứ nhất là tính nhân văn.
Thứ hai là chúng ta cũng không phải là một nước giàu, nhưng mà chúng ta cũng để ra một cái nguồn lực lớn để hỗ trợ cho người dân.
Đây là một cái chủ trương rất lớn của Đảng, Nhà nước ta.
Và nó tiếp tục là thể hiện cái tính chất vì nhân dân và cái bản chất ưu việt của chế độ ta.
Và nó luôn hướng tới những người khó khăn, người dân, và thông qua một cái dịch bệnh như là cái dịch Covid vừa rồi.
Bên cạnh đó, việc triển khai hỗ trợ đối với người lao động và các doanh nghiệp bị ảnh hưởng do dịch.
Sẽ được tiếp tục triển khai trong thời gian tới.
Bên cạnh đó, đã và đang có những bất cập trong việc xác định đúng người bị ảnh hưởng trong các nhóm đối tượng và ngăn chặn hành vi trục lợi.
Thì cần phải có những cái chế tài xử lý nghiêm, thật nghiêm và mang tính răn đe đối với cả các cái đối tượng trục lợi này.
Với những cái nguyên tắc như vậy thì có thể nói là cái gói hỗ trợ thì cũng đã gói hỗ trợ này thì cũng sẽ được.
Chính phủ xây dựng một cách chi tiết để làm sao thứ nhất là phải gọi là cái gói hỗ trợ này tiền đến tay người được hỗ trợ.
Phải nhanh chóng và kịp thời.
Thì tôi tin rằng là mỗi cấp ủy, mỗi cái chính quyền cơ sở thì khi mà sâu sát, khi mà lắng nghe.
Khi mà phát huy cái vai trò quyền tự chủ nhân dân thì chúng ta sẽ chỉ ra được đúng cái đối tượng cần được thụ hưởng.
Thì những cái khó khăn đó nó hoàn toàn có thể tháo gỡ được.
Trên mặt trận phòng chống dịch COVID-19, Việt Nam đã đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Đảng, Nhà nước ta luôn đồng hành hỗ trợ và vì nhân dân, cộng đồng cùng chung tay hỗ trợ người bị ảnh hưởng bởi dịch bệnh với nhiều chương trình hành động đẹp.
Tất cả những điều đó đều thể hiện một tinh thần đoàn kết, sẻ chia, cùng chung tay vượt qua gian khó và không để ai bị bỏ lại phía sau.
Người dân đón ngày lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay ngay sau khi cả nước vừa trải qua giai đoạn giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Để đảm bảo an toàn, giữ vững các biện pháp giãn cách xã hội tại các siêu thị, trung tâm thương mại, các nhà bán lẻ trên địa bàn Hà Nội không đưa ra nhiều chương trình ưu đãi riêng chào đón dịp nghỉ lễ này như mọi năm.
Ghi nhận tại một số siêu thị trong sáng ngày hôm nay thì lượng khách đến mua sắm không đông.
Do dịch Covid-19 vẫn đang diễn biến phức tạp nên phần lớn người dân vẫn duy trì thói quen cách 2-3 ngày mới đi siêu thị một lần để mua thực phẩm, tránh tình trạng phải đi lại nhiều lần đến những nơi đông người.
Còn theo đại diện một số siêu thị thì năm nay, trước sức ép của dịch bệnh, các siêu thị chỉ áp dụng khuyến mại đến 35% đối với các mặt hàng thực phẩm tươi sống, thực phẩm chế biến, đồ uống, bánh kẹo.
Và khách hàng thì cũng e dè trước dịch bệnh nên không dồn đến siêu thị đông như là mọi năm.
Nếu như những năm trước.
Dịp 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 nghỉ lễ kéo dài sẽ là cao điểm của mùa du lịch.
Thì trong bối cảnh năm nay, sau những ngày cách ly xã hội do dịch bệnh COVID-19.
Mặc dù một số công ty du lịch hoạt động trở lại đã giảm giá nhiều gói tour nội địa.
Song theo ghi nhận, thị trường vẫn khá ảm đạm.
Phố cổ Hà Nội, Hồ Hoàn Kiếm, tượng đài Lý Thái Tổ.
Đây là những địa điểm du lịch nổi tiếng của thủ đô.
Song dịp nghỉ lễ năm nay, các nơi này đều thưa vắng khách đến tham quan. Du lịch thì là giá rẻ, rất rẻ, nhưng mà chúng tôi cũng không.

Thời gian qua, tất cả các điểm tham quan du lịch đều đóng cửa cách ly phòng chống dịch bệnh.
Nên giờ một số nơi được hoạt động trở lại cũng không thể vận hành ngay.
Khách du lịch vẫn mang tâm lý lo ngại.
Hơn nữa, kinh phí mà các gia đình cơ quan dành cho du lịch cũng không còn nhiều.
Nên khách đăng ký tour gần như không có. Đến thời điểm này là cái lượng khách du lịch quay lại với coi như là du lịch vẫn là một vấn đề có thể đáng lo lắng của tất cả đơn vị du lịch. Và với cái lịch trình và cũng như cái chương trình đã chạy của các đơn vị du lịch sau khi hết cách ly đấy, thì chúng tôi đã khởi động và thực chất ra cái lượng khách tương tác nó không.
Hiện nhiều đơn vị đã giảm giá tour, giá vé, giá phòng khách sạn cũng như vé máy bay dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Thậm chí có đơn vị giảm giá sâu lên tới 40 50% nhưng vẫn chưa thể kích cầu thị trường du lịch khởi sắc.
Trong lúc khó khăn như hiện nay, liên kết để kích cầu thị trường du lịch là rất cần thiết.
Đặc biệt, vẫn khuyến cáo người dân ở các địa phương.
Khi đi du lịch vẫn phải có ý thức đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn, có ý thức ở mỗi điểm đến.
nhiều đơn vị đã giảm giá tour giao vé giao vé giao vé giao phòng khách sạn cũng như vé máy bay dịp nghỉ lễ ba mươi bốn mùa một tháng năm
thậm chí có đơn vị giảm giá tour giao vé giao vé giao vé giao vé giao vé giao vé giao vé giao vé
Có thể nhận thấy do tác động của dịch Covid-19, du lịch dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay rất trầm lắng.
Hoạt động du lịch chỉ khôi phục khi dịch bệnh được khống chế hoàn toàn.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 là một trong những kỳ nghỉ lễ lớn trong năm.
Đây không chỉ là thời điểm những người xa quê trở về sum họp với gia đình.
Mà còn là dịp lý tưởng để tổ chức những chuyến du lịch cùng với bạn bè và người thân.
Tuy nhiên năm nay do ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 dường như đã tác động lớn đến kế hoạch nghỉ lễ của rất nhiều người.
Mặc dù đã thực hiện việc nới lỏng quy định giãn cách xã hội.
Nhưng người dân vẫn tự giác thực hiện các biện pháp phòng dịch như là hạn chế di chuyển và tụ tập ở những nơi đông người.
Do đó, thay vì đặt lịch cho các chuyến du lịch.
Thì người dân lại có xu hướng dành thời gian nghỉ ngơi cùng với người thân tại nhà.
Mặc dù năm nay có tận 4 ngày nghỉ lễ.
Song gia đình anh Tiến Đạt vẫn lựa chọn ở nhà để củng cố và sắp xếp lại công việc kinh doanh sản xuất.
Sau thời gian dài nghỉ buôn bán vì dịch bệnh.
Những năm trước đây gia đình tôi cũng căn cứ vào thời gian được nghỉ lễ để lựa chọn những cái điểm du lịch.
Có thể là ở ngoài Bắc nếu như là ít ngày.
Và có thể là những khu du lịch trong miền Nam và miền Trung.
Để đưa cả gia đình và bố mẹ là đi nghỉ dưỡng để mọi người đều được có cơ hội để giải trí.
Và cũng như là trải nghiệm văn hóa mới.
Nhưng mà năm nay thì bởi vì là cái dịch bệnh nó chưa được kết thúc hoàn toàn.
Cho nên là năm nay gia đình tôi lựa chọn hình thức là sẽ tất cả mọi người sẽ quây quần ở nhà với nhau.
Có thể là làm bánh hoặc có thể là cũng cùng nhau nấu những bữa ăn ngon cùng gia đình với nhau.
Chứ không lựa chọn hình thức du lịch như mọi năm nữa.
Tương tự như gia đình anh Đạt, lựa chọn ở nhà thay vì đi du lịch.
Cũng là phương án được chị Thu Thủy đưa ra.
Bởi theo chị, dù nghỉ lễ dài nhưng lo lắng chưa hết dịch bệnh nên chị vẫn quyết định ở nhà.
Năm nay thì dịch Covid vừa mới có những cái diễn biến phức tạp đấy.
Và mọi người mới hết cái thời gian cách ly xã hội.
Nhưng mà nên là nhà tôi cũng nghĩ rằng là thôi năm nay hoãn lại không đi nữa.
Và tập trung cho việc học của các con.
Vì là thời gian qua thì các con học online.
Là một cái thời điểm này cũng là củng cố lại kiến thức cho các cháu.
Và cũng là thời gian mà phòng tránh dịch bệnh.
Mà chờ cho.
Khi nào mà dịch bệnh được kiểm soát một cách tốt nhất.
Thì lúc đấy gia đình mới nghĩ đến cái việc là sẽ đi chơi lại tiếp.
Vào những kỳ nghỉ lễ dài.
Lo lắng dịch bệnh chính là lý do chung khiến nhiều người lựa chọn ở nhà.
Có rất nhiều hình thức giải trí thay cho đi du lịch.
Và đến những địa điểm đông người được người dân áp dụng như.
Đi dạo quanh công viên, đi chợ, dọn nhà, nấu ăn.
Và cùng với ở nhà, phương án về quê thăm người thân.
Cũng là kế hoạch được nhiều người lựa chọn.
Vâng thưa quý vị.
Mặc dù một số tỉnh.
Thành đã mở cửa trở lại các địa điểm du lịch giải trí.
Song trước tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Hầu hết người dân đều lựa chọn ở nhà.
Và tận dụng thời gian này để ổn định lại công việc.
Cũng như chuẩn bị cho con cái đi học bắt đầu vào tuần sau.
Và với nhiều người.
Thì ở nhà vẫn có thể ăn mừng ngày lễ lớn.
Và chung tay cùng cả nước chống dịch.

Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Tại vùng biển thuộc địa phận xã Hải Tiến.
Thành phố Móng Cái, tỉnh Quảng Ninh.
Lực lượng chức năng vừa bắt quả tang một tàu hút cát trái phép.
Thu giữ 35 mét khối cát.
Theo lời khai ban đầu của chủ phương tiện là ông Phạm Văn Thắng.
Sinh năm 1975, quê ở huyện Kinh Môn, Hải Dương.
Lợi dụng đêm tối và vùng biển rộng.
Ông Thắng cùng với hai thuyền viên đã khai thác được 35 mét khối cát.
Vào ngày 29 tháng 4, thành phố Móng Cái đã xử lý vi phạm đối với ông Thắng.
Về hành vi vi phạm khai thác khoáng sản, cụ thể là cát.
Mà không có giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Được biết, từ ngày 11 tháng 3, chính quyền thành phố Móng Cái đã quyết định.
Thành lập tổ công tác kiểm tra hoạt động khai thác, kinh doanh, vận chuyển.
Tiêu thụ tài nguyên khoáng sản và bảo vệ môi trường trên toàn địa bàn.
Nhằm ra soát, chấn chỉnh, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh An Giang vừa bắt giữ.
Hai xe ô tô khách vận chuyển số lượng lớn thuốc lá ngoại nhập lậu.
Tại thời điểm bắt giữ, trên cả hai xe đều không vận chuyển hành khách.
Trong khi đó tại tỉnh Sóc Trăng, Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Sóc Trăng đã kiểm tra phương tiện xe khách.
Phát hiện thu giữ hơn 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Khoảng 9 giờ 40 phút ngày 30 tháng 4, trên quốc lộ 91 đoạn qua thị trấn An Châu.
Huyện Châu Thành, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh An Giang.
Đã phát hiện và bắt quả tang xe ô tô khách biển kiểm soát 65B.
Lưu thông theo hướng Châu Đốc Long Xuyên do tài xế Phan Thành Thái.
Sinh năm 1977, trú tại tỉnh Hậu Giang điều khiển, có vận chuyển 1.190 bao thuốc lá ngoại.
Nhãn hiệu Hero và Z.
Ngày 28 tháng 4, cũng trên quốc lộ 91 đoạn thuộc xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Ô tô khách biển kiểm soát 63B00017 do tài xế Lê Trọng Hữu.
Sinh năm 1989, trú tại thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh điều khiển.
Vận chuyển 3.000 bao thuốc lá ngoại nhãn hiệu Hero, Z và Scott.
Được cất giấu tinh vi trong các hầm xe cũng bị lực lượng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh.
Phát hiện và bắt quả tang.
Khoảng 18 h ngày 29 tháng 4 năm 2020, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng.
Đã phát hiện xe khách mang biển kiểm soát 94B 00411 do tài xế Văn Chí Dũng.
Sinh năm 1976, trú tại thành phố Bạc Liêu, điều khiển, đang dừng bên đường.
Và có dấu hiệu giao nhận thuốc lá điếu nhập lậu.
Tiến hành kiểm tra, tổ công tác đã thu giữ hơn 4.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Các loại. Hiện vụ việc đang được bàn giao cho cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Sóc Trăng thụ lý điều tra theo thẩm quyền.
Bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.